Lễ hội Xuân Yên Tử là một trong những lễ hội lớn nhất ngày đầu xuân diễn ra tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Hàng năm, lễ hội Xuân Yên Tử thu hút hàng chục vạn du khách trong nước và quốc tế tới tham quan, vãn cảnh và chiêm bái.
Để chuẩn bị tốt cho lễ khai hội năm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí đã phối hợp với các ban ngành, đơn vị triển khai phương án.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, vệ sinh môi trường và kiểm soát quản lý thị trường dịch vụ lễ hội chặt chẽ.
Bình quân mỗi năm, Hội Xuân Yên Tử đón hàng triệu lượt khách về trảy hội.
Hội Xuân Yên Tử năm nay sẽ khai hội vào sáng ngày 3 tháng 2 năm 2020, tức ngày 10 tháng Giêng năm Canh Tý và kéo dài suốt 3 tháng đầu năm.
Để Hội Xuân Yên Tử diễn ra thành công, thành phố Uông Bí đã thành lập ban tổ chức lễ hội, phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị, ngành thành viên.
Hôm nay khai hội diễn ra đúng vào ngày thành lập Đảng mùng 3 tháng 2 nên là các cái công việc chuẩn bị chúng tôi đã lo.
Từ trước, đặc biệt là cái màn rước kiệu các cái sản vật của địa phương của thành phố Uông Bí dâng lên Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Bên cạnh đó thì các cái không gian biểu diễn nghệ thuật tại làng nương Yên Tử đã chuẩn bị rất là chu đáo.
Với những các tiết mục của quan họ hát chèo rồi biểu diễn nhạc dân tộc.
Chúng tôi mong muốn rằng đây là một cái lễ hội mang bản sắc Việt, tôn vinh các giá trị văn hóa Việt Nam tại Non Thiêng Yên Tử.
Cũng như là lan tỏa các cái giá trị của Phật giáo Trúc Lâm, cái giá trị của Phật Hoàng Trần Nhân Tông tới muôn người con đất Việt mình.
Bên cạnh công tác chuẩn bị tốt kịch bản chương trình lễ khai hội, các hoạt động biểu diễn nghệ thuật chào mừng.
Ban tổ chức lễ hội còn chú trọng đẩy mạnh việc tuyên truyền, quảng bá về lễ hội Xuân Yên Tử trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tăng cường công tác bảo đảm an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy, vệ sinh môi trường.
Bố trí nhân lực bảo đảm tốt công tác y tế tại khu di tích và danh thắng Yên Tử.

Cáp treo thì chúng tôi mời các cái chuyên gia của Pháp họ sang họ bảo dưỡng. Phải nói rằng là công tác an toàn, an ninh ở đây chúng tôi luôn coi trọng và đưa lên hàng đầu.
Cho đến nay, công tác chuẩn bị cho ngày khai hội Xuân Yên Tử cũng như là mùa lễ hội tại đây.
Đang được ban tổ chức thực hiện kỹ lưỡng, sẵn sàng đón Phật tử từ khắp nơi trong cả nước tới chiêm bái.